Vào hồi 13 h ngày hôm nay, ngày 24 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 10,9 độ Vĩ Bắc, 126,5 độ Kinh Đông.
Cách bờ biển miền trung Philippines khoảng 200 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, giật cấp 13.
Dự báo trong 24 giờ tới bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 20 đến 25 km.
Đến 13 h ngày 25 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 12,4 độ vĩ Bắc, 121,5 độ kinh đông.
Trên khu vực miền trung Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp 13.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 km và đi vào Biển Đông.